Dù khoảng cách địa lý xa xôi và đời sống còn nhiều khó khăn, thế nhưng với sự chăm lo của các cấp chính quyền địa phương.
Cái Tết của người dân huyện đảo Bạch Long Vĩ cũng trở nên đầm ấm hơn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về không khí đón Tết của người dân huyện đảo Bạch Long Vĩ trong những ngày Tết đã cận kề.
Chuyến tàu của cảnh sát biển cập bến mang theo những hàng hóa mà người dân huyện đảo đặt mua từ đất liền gửi ra.
Anh Trần Xuân Huyên, một người dân đã sinh sống tại huyện đảo Bạch Long Vĩ 6 năm nay, háo hức mang thùng hàng về nhà.
Anh Huyên đã lập gia đình cùng chị Lèo Thị Duyên, một thanh niên xung phong ra đảo, được 3 năm nay và có một căn nhà tương đối khang trang.
Thùng hàng mà anh đặt từ đất liền là những đồ lễ để chuẩn bị cho cúng tất niên.
Dù ở nơi huyện đảo nhiều sóng gió, nhưng cái Tết của gia đình anh cũng ấm áp và đầy đủ không khác gì ngoài đất liền.
Tết đây thì cũng có xôi, ghè.
Bánh chưng, mọi người cũng quấn túm nhau để làm bánh, làm giò các thứ.
Năm mới thì em cũng chúc tất cả mọi người trong gia đình thì là một năm mới là mạnh khỏe và hạnh phúc ạ, tràn ngập niềm vui ạ.
Theo phản ánh của người dân ngoài đảo, cách đây 5-6 năm, Tết với người dân đảo rất thiếu thốn.
Nhưng trong vài năm trở lại đây, tàu bè vận chuyển giữa đảo và đất liền thường xuyên hơn.
Nhờ đó việc buôn bán mua sắm vật dụng cần thiết cũng dễ dàng hơn.
Bên cạnh đó, nhờ những chuyến biển thuận lợi.
Đời sống kinh tế của bà con cũng được nâng cao.
Ngay cả với các hộ gia đình mới di dân ra đảo, nhu cầu về nhà ở cùng trang thiết bị thiết yếu.
Cũng đã được chính quyền địa phương cùng lực lượng thanh niên tình nguyện đảm bảo.
Nhờ đó Tết này bà con huyện đảo tràn đầy phấn khởi và niềm vui chào đón năm mới.
Không khí đón Tết bà con vui vẻ coi biển đảo là nhà rồi, quê hương thứ hai của mình rồi.
Nói chung là ăn Tết tại đảo thì bà con rất vui vẻ và đồng thắm và đoàn kết với nhau đón xuân.
Dù còn nhiều vất vả nhưng với sự nỗ lực vươn lên của bà con ngư dân.
Cùng với sự quan tâm của các cấp chính quyền, các lực lượng cảnh sát biển, biên phòng.
Tết này người dân huyện đảo Bạch Long Vĩ cũng sẽ đón một cái Tết ấm áp và đầm ấm như những người dân trong đất liền.